Duma Quốc gia hay được gọi là Hạ viện Nga ngày hôm nay đã thông qua dự luật quy định trách nhiệm hình sự.
Đối với hành vi phát tán thông tin giả về hoạt động của các lực lượng vũ trang của nước này.
Theo đạo luật này, hành vi tung tin giả về quân đội sẽ bị phạt từ 700.000 đến 1,5 triệu rúp.
Hoặc là bị phạt tù 3 năm nếu sử dụng chức vụ quyền hạn để tung tin giả hoặc tung tin giả để kiếm lời.
Sẽ bị phạt 5 triệu rúp hoặc bị phạt từ 5 đến 10 năm.
Nếu hành vi vi phạm phát tán tin giả về quân đội Nga gây hậu quả nghiêm trọng.
Đối tượng thực hiện hành vi này sẽ bị phạt tù giam từ 10 đến 15 năm.
Chủ tịch Hạ viện tuyên bố việc thông qua dự luật nhằm đảm bảo thông tin đến với người dân được chính xác và khách quan.
Trước đó vào hôm 26 tháng 2, Bộ Quốc phòng Nga đã khuyến cáo các phương tiện truyền thông đại chúng.
Nên cảnh giác với việc lan truyền tin giả, thông tin sai lệch về hoạt động của quân đội nước này.